Bồi dưỡng kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho lãnh đạo các cấp trong lực lượng công an nhân dân là một chủ trương lớn và đúng hướng của lãnh đạo Bộ Công an, đã được thực hiện trong nhiều năm qua và đạt được những kết quả quan trọng, tăng cường năng lực chiến đấu cho lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt trong tình hình hiện nay, khi triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, các lớp bồi dưỡng được tổ chức dành riêng cho từng đối tượng học viên nhằm góp phần nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, chỉ huy, đáp ứng yêu cầu ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới cho lãnh đạo cấp Phó Cục trưởng, Phó Giám đốc và tương đương trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2023 được tổ chức từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 6 tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Học viên là các đồng chí phó cục trưởng, phó giám đốc phụ trách khối cảnh sát đến từ các cục nghiệp vụ và công an các tỉnh thành trên cả nước.
Thời gian bồi dưỡng tuy không dài, nhưng chương trình bồi dưỡng gồm các chuyên đề có ý nghĩa thiết thực để học viên có thể vận dụng trong lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương.
Trong đó tập trung chủ yếu cập nhật nội dung mới trong khối kiến thức về chính trị, pháp luật, hoạt động phòng ngừa và điều tra tội phạm.
Đồng thời, những trao đổi về kinh nghiệm, kỹ năng về lãnh đạo, quản lý, chỉ đạo trong phòng ngừa và điều tra tội phạm cũng được đưa vào nội dung các bài học.